Đặng Minh Tuyết, nguyên phó trưởng khoa xét nghiệm, Trần Thị Nguyên Hằng, nguyên là nhân viên khoa xét nghiệm và Đinh Lê Lê Na, nguyên là nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần Việt Á tại Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình triển khai kế hoạch thực hiện xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trí đã chỉ đạo Tuyết và Hằng liên lạc trao đổi với Lena để tạm ứng sinh phẩm, hóa chất, vật tư phục vụ xét nghiệm và hợp thức hóa thủ tục thanh toán.
Lúc này Na đã xin ý kiến của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Việt Á về việc cho CDC Đắk Lắk mượn hàng và được ông Việt đồng ý.
Theo hướng dẫn của Na, Hằng và Tuyết đã soạn thảo các công văn mượn hàng để gửi công ty trách nhiệm hữu hạn An Việt, công ty cổ phần thiết bị y tế và dược phẩm Thừa Thiên Huế, công ty cổ phần Việt Á để ký ký.
Trong năm 2020 đến năm 2021, các cá nhân có trách nhiệm liên quan thuộc CDC Đắk Lắk đã lập, ký duyệt, hợp thức hóa hồ sơ của 6 gói thầu vào 6 đợt.
Trong đó có 4 gói thầu đã thanh toán và 2 gói thầu chưa ký kết hợp đồng và chưa thanh toán.
Sau khi CDC Đắk Lắk thanh toán tiền cho các công ty, các bị cáo trên đã được hưởng lợi từ hàng chục đến hàng trăm triệu đồng từ Lena.
Kết quả điều tra xác định hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng là hơn 6,8 tỷ đồng.
Mâu thuẫn trong lúc đánh bài, Nguyễn Thuận Thảo đã lấy dao để giải quyết mâu thuẫn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Thuận Thảo trú tại thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi giết người.
Vào sáng ngày 14 tháng 2, tức là ngày mùng 5 Tết Giáp Thìn, Thảo cùng với ba người khác uống rượu, sau đó chơi đánh bài.
Tuy nhiên, trong lúc đánh bài thì Thảo và một người trong nhóm xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Do bị đánh, Thảo đã dùng dao đâm đối phương.
Dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng đến sáng ngày hôm sau, ngày 15 tháng 2, nạn nhân đã tử vong.
Nguyễn Thuận Thảo sau đó đã đến công an phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh để đầu thú.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Vừa bắt quả tang đối tượng Lý A Tráng, 29 tuổi, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày 21 tháng 2 tại km 08 700 quốc lộ 4D thuộc địa phận bản Nậm Cung, xã Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lý A Tráng đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Bước đầu đối tượng Tráng khai nhận đã được một đối tượng thuê vận chuyển số ma túy trên đi giao cho người mua với tiền công là 50 triệu đồng.
Để đảm bảo an toàn cho các hoạt động vui xuân đón Tết của nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tăng cường tuần.
Kiểm soát cũng như là kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, xe chở quá tải và vi phạm về tốc độ.
Đây cũng là những nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông.
Không hợp tác với lực lượng chức năng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Gọi điện trợ giúp từ các mối quan hệ, quanh co, trình bày hoàn cảnh xin được thông cảm.
Hay thậm chí là chống đối, xúc phạm.
Cán bộ chiến sĩ thi hành nhiệm vụ.
Đó là những khó khăn mà cán bộ chiến sĩ thường xuyên gặp phải.
Trong quá trình xử lý vi phạm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua.
Quy định là chú sai. Đọc cho chú rồi, thông qua chú rồi. Chú sai, chú bảo là chú sai là sai là chú uống rượu.
Chú tham gia giao thông là chú sai hoàn toàn đúng không?
Nhưng chú sai là này chú xin.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng có gặp những khó khăn.
Như có một số những người dân có.
Uống rượu và họ không làm chủ được bản thân.
Không chấp hành kiểm tra và khi kiểm tra có nồng độ cồn thì không chấp hành ký biên bản.
Hoặc là gây nhũng nhiễu, không đòi yêu sách với cảnh sát, lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Sơn La đã triển khai thực hiện nhiệm vụ.
Với tinh thần quyết tâm cao, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhất là đối với các hành vi vi phạm.
Với mục tiêu không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tăng cường siết chặt hơn nữa công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Kiên quyết lập lại trật tự an toàn giao thông.
Nhất là hành vi vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, xe quá tải, quá khổ.
Trong dịp Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Sơn La đã tổ chức tuần tra kiểm soát 60 ca.
Với 180 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Lập biên bản vi phạm với 45 trường hợp vi phạm, trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 41 trường hợp.
Tạm giữ 41 xe mô tô, nộp ngân sách nhà nước gần 150 triệu đồng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng tuần tra 24 trên 24 và trực 100% quân số.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường, giảm thiểu tối đa xảy ra tai nạn giao thông.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân xảy ra tai nạn như.
Bia và sử dụng các chất kích thích khi tham gia giao thông trên đường bộ.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Dưới mọi hình thức, tập trung tuần tra kiểm soát xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm có liên quan đến nồng độ cồn.
Để đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa kéo giảm tai nạn giao thông, hình thành thói quen văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe trong nhân dân. Vào đêm ngày hôm qua 21 tháng 2, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại ấp 1 xã Nha Bích, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước. Lửa bất ngờ bùng phát và thiêu rụi gần như hoàn toàn nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nam Phát, chuyên sản xuất bao bì, mút xốp. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ đêm ngày hôm qua, người dân ấp 1 xã Nha Bích đã bất ngờ nghe tiếng nổ lớn phát ra từ công ty sản xuất bao bì mút xốp trên địa bàn và ngay sau đó ngọn lửa nhanh chóng bùng phát, bao trùm gần như toàn bộ khu vực nhà xưởng của công.

Trước đó vào tháng 12 năm 2022, Nguyễn Thị Thu Thủy là phó giám đốc công ty cổ phần Thiên Phú A.
Đã hứa hẹn với bà Nguyễn Thị Lán, chú tệ tỉnh Yên Bái sẽ mua một lô đất tại dự án đô thị Golden Five.
Với giá là 1 tỷ 150 triệu đồng. Lô đất này bà Lán mua hộ cho cháu là anh Lê Anh Dũng chú ở tỉnh Yên Bái.
Đến tháng 3 năm 2023, anh Dũng đã đặt cọc cho Thủy với tổng số tiền là 750 triệu đồng.
Để Thủy làm thủ tục pháp lý chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên do không thấy Thủy mua được đất, anh Dũng và bà Lán đã nghi ngờ Nguyễn Thị Thu Thủy lừa nên đòi lại tiền.
Do đã sử dụng tiền của anh Dũng vào mục đích khác nên Thủy chỉ trả lại được cho anh Dũng 360 triệu đồng, còn nợ lại 390 triệu đồng.
Ngày 7 tháng 8 năm 2023, anh Dũng đã làm đơn tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Thị Thu Thủy lên cơ quan công an.
Sau đó Thủy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Nguyễn Thị Thu Thủy về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 23 h ngày 20 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Thị Thu Thủy.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường 1 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 15.

Đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Thắng, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xã Phượng Vĩ, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 18 tháng 9 năm 2000.
Của công an huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc là đối tượng Nguyễn Thị Hồng Thắm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đình Chu, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bị công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định truy nã số 11 ngày 3 tháng 10 năm 2000.
Và công an thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định truy nã số 02 ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu 5, xã Tiền Châu, thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phải nhận 3 quyết định truy nã gồm quyết định truy nã số 03 ngày 19 tháng 3 năm 2000.
Của công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quyết định truy nã số 01 ngày 16 tháng 4 năm 2018 của Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và quyết định truy nã số 06 ngày 18 tháng 4 năm 2018 của Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản là đối tượng Khổng Anh Hiệp.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Si Thượng, xã Tân Lập, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.